Tin quốc tế, thảm kịch dẫm đạp tại khu phố Itaewon ở Seoul, Hàn Quốc mới đây đã cho thấy tầm quan trọng của việc hồi sinh tim phổi CPR và kỹ năng sơ cứu người bị nạn trong giới trẻ.
Bộ Bình đẳng giới và Gia đình Hàn Quốc cho biết cơ quan này sẽ mở rộng giáo dục CPR cho thanh thiếu niên và công nhân tại các trung tâm thanh thiếu niên trên toàn quốc.
CPR là thủ tục cấp cứu khẩn cấp liên quan đến ép ngực và thở cấp cứu, được thực hiện khi tim của một người ngừng đập.
Thực hiện CPR ngay lập tức có thể tăng cơ hội sống sót cho nạn nhân sau khi ngừng tim.
Trong 3 ngày qua, thì Bộ Bình đẳng giới và Gia đình Hàn Quốc đã phân phát tài liệu giáo dục về hô hấp nhân tạo cho các trung tâm thanh thiếu niên.
Đồng thời đưa ra khóa đào tạo bắt buộc đối với những người muốn có việc làm tại cơ sở này.
Trước đó vào ngày 1 tháng 11, Bộ Giáo dục Hàn Quốc thông báo sẽ tăng cường đào tạo về hô hấp nhân tạo tại các trường học trên toàn quốc.